Gần trưa ngày 8 tháng 9 năm 2022, Công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc nhận được tin báo về việc phát hiện một người bỏ mạng ở khu vực vắng vẻ tại xã Hiệp Thuận. Có mặt tại hiện trường, những linh cảm đầu tiên đã khiến các chiến
Sĩ công an nhận ra rằng đây là một vụ án mạng rất nghiêm trọng. Hơn 11 giờ ngày 8 tháng 9 năm 2022, trời nắng như đổ lửa khiến không khí trở nên oi bức.
Chiếc điện thoại trực ban công an huyện Bình Xuyên bất ngờ rung lên liên tục.
Ở phía đầu dây bên kia là giọng của một người dân gấp gáp.
Người này thông báo là trong lúc đi làm đã phát hiện một người bị trùm bạt ngay khu vực vắng vẻ thuộc xã Hiệp Thuận.
Tiếp nhận thông tin, công an huyện Bình Xuyên lập tức xuống hiện trường.
Địa điểm này nằm ven con đường liên xã nối với đường cao tốc Hà Nội Lào Cai nên khá vắng vẻ.
Nạn nhân được phát hiện ở dưới tấm bạt phủ lên bắt đầu bốc mùi phân hủy mạnh.
Qua kiểm tra ban đầu, Công an huyện Bình Xuyên nhận định đây có thể là vụ trọng án nên đã cấp báo về Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại hiện trường, lực lượng khám nghiệm xác nhận nạn nhân là nữ giới, tuổi đời còn rất trẻ.
Dựa trên các dấu hiệu phân hủy có thể thấy cô gái này bỏ mạng trước đó 2-3 ngày.
Trên cơ thể của nạn nhân cơ bản không có vết tác động ngoại lực.
Tuy nhiên, ở phần đầu xuất hiện vết dập nát.
Đây có thể là nguyên nhân dẫn đến việc bỏ mạng của cô gái xấu số ấy.
Nhận định ban đầu của các điều tra viên thì đây là vụ giết người.
Nghi phạm đã dùng vật tày cứng tấn công nạn nhân vào phần đầu.
Khi mở rộng vùng khám nghiệm, công an không tìm thấy nhiều dấu vết của việc xô xát.
Chính vì thế các anh cho rằng đây chưa chắc là hiện trường chính xảy ra vụ việc.
Tuy nhiên, quá trình tìm kiếm, công an phát hiện có một viên gạch được vứt ở gần nơi tìm thấy thi thể nạn nhân.
Khi đem so sánh, điều tra viên nghi ngờ.
Viên gạch đó là hung khí mà kẻ thủ ác sử dụng để tấn công nạn nhân.
Khi nạn nhân được tìm thấy, người dân xung quanh vùng đều khẳng định chưa từng nhìn thấy cô gái này bao giờ.
Điều đó chứng tỏ rằng nạn nhân là người lạ mặt, từ nơi khác đến.
Ngoài chiếc áo khoác nhìn giống như đồng phục của một nhà máy nào đó.
Thì công an không phát hiện ra bất cứ một vật dụng cá nhân nào giúp xác định danh tính nạn nhân.
Dù đã rất cố gắng, thế nhưng ở giai đoạn đầu cơ quan điều tra không thu thập được bất cứ dấu vết sinh học.
Hay thông tin có giá trị nào từ nhân chứng.
Với những vụ án mạng, việc đầu tiên là phải xác định được danh tính nạn nhân.
Đây là mấu chốt để mở ra những hướng điều tra tiếp theo.
Nhưng với vụ việc này, mấu chốt ấy lại đang là trở ngại lớn nhất.
Bình Xuyên nói riêng và Vĩnh Phúc nói chung có rất nhiều các khu công nghiệp, các nhà máy, công xưởng.
Chính vì thế lượng người từ nhiều tỉnh thành phía Bắc đổ về làm việc rất đông.
Qua xem xét, công an cho rằng nạn nhân có thể là công nhân của một nhà máy nào đó.
Trên địa bàn, việc rà soát toàn bộ nhân lực ở các khu công nghiệp, nhà máy.
Nói trên là khó khả thi, tốn nhiều công sức.
Lúc này thì công an một mặt cho thông báo tìm tung tích nạn nhân trên phương tiện truyền thông đại chúng.
Trang mạng xã hội, một mặt dựa vào đặc điểm chiếc áo đồng phục của cô gái kia để giả soát thông tin.
Chiếc áo nạn nhân mặc vốn dĩ không phổ biến nên lúc đầu công tác rà soát gặp nhiều khó khăn.
Kết quả rơi vào bế tắc. Không nản, các trinh sát tiếp tục đi khắp các dãy nhà trọ trên địa bàn.
Tại một khu trọ có người đã nhận ra nạn nhân rất giống với chị Giàng Thị Páo.
Sinh năm 2005, trú tại Quảng Bạ, Hà Giang.
Chị Báo cũng ở trọ tại đây, tuy nhiên dịp lễ mùng 2 tháng 9 đã về quê nghỉ, nhưng chưa thấy quay lại.
Từ thông tin này, công an tìm đến nhà máy nơi Páo làm việc và được xác nhận.
Chiếc áo trên người của nạn nhân xấu số là đồng phục của công ty trên.
Phối hợp với công an tỉnh Hà Giang, công an tỉnh Vĩnh Phúc đã mời gia đình chị Báo xuống để nhận diện.
Dù nạn nhân đang phân hủy mạnh.
Tuy nhiên, người nhà vẫn nhận ra đây chính là Giàng Thị Báo.
Theo gia đình, dịp lễ chị Báo có về quê chơi.
Đến ngày 4 tháng 9 năm 2022 thì lên xe khách để quay lại Vĩnh Phúc làm việc.
Khi đi, Páo đã cầm theo một điện thoại và gần 1 triệu đồng tiền mặt.
Thời điểm khi Páo được tìm thấy đã bỏ mạng, số tài sản ấy không còn.
Các điều tra viên nhận định, việc mất mạng của Báo có thể liên quan đến hai giả thuyết chính.
Một là mâu thuẫn tình ái.
Hai là sát hại người cướp tài sản.
Dù là ở trường hợp nào thì những dấu hiệu để lại của hiện trường.
Cũng cho thấy giữa Páo và nghi phạm có sự quen biết nhất định.
Thời điểm này, tất cả các mối quan hệ bạn bè, tình cảm của Páo được công an phục dựng.
Từ đây các anh đã phát hiện ra những dấu hiệu nghi ngờ xuất phát từ một người thanh niên.
Sau khi xác định được danh tính cô gái bị sát hại.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã có nhiều dữ liệu hơn để mở ra các hướng điều tra.
Quá trình xác minh, các điều tra viên nhận thấy dấu hiệu bất thường từ.
Một người bạn của nạn nhân nên anh này đã lập tức rơi vào tầm ngắm.
Hướng điều tra này bất ngờ có thông tin quan trọng.
Các trinh sát phát hiện Páo có một người bạn trai quê ở Nghệ An.
Người này cũng làm việc tại Vĩnh Phúc.
Khi đi xác minh, công an đã làm rõ toàn bộ di biến động của thanh niên này.
Cuối cùng các anh đã loại người bạn trai ấy ra khỏi vòng nghi vấn.
Vì anh ta có đầy đủ bằng chứng ngoại phạm.
Vụ án tưởng như sớm lần ra manh mối thì lại đi vào ngõ cụt.
Theo lịch trình, Páo lên xe khách vào tối mùng 5 tháng 9.
Tính thời gian đi thì khoảng hơn 1 giờ sáng.
Ngày 6 tháng 9 sẽ có mặt tại Vĩnh Phúc, cụ thể là cầu Hương Sơn.
Ra soát khu vực cầu Hương Sơn, cầu Tam Hợp, công an được biết đây có rất nhiều xe ôm.
Họ túc trực để đón khách đi tuyến cao tốc xuống ngang đường rồi đưa về các khu trọ.
Tiến hành xác minh các chuyến xe khách đi từ Hà Giang lên cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Các trinh sát gặp rất nhiều khó khăn vì hầu hết chủ xe không khai báo.
Do e ngại việc dừng xe trên đường là vi phạm.
Luật giao thông.
Một tổ công tác trích xuất các camera gần hiện trường vụ việc đã phát hiện vào dạng sáng ngày 6 tháng 9.
Tại khu vực đường cao tốc lối xuống huyện Bình Xuyên có một cô gái lên chiếc xe máy đã chờ sẵn và di chuyển.
Do thời điểm đó trời rất tối nên công an chưa thể xác minh được cô gái đó có phải nạn nhân Páo hay không.
Tuy nhiên, sau khi áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã có đủ căn cứ để khẳng định chính Páo đã xuống và đi trên chiếc xe ôm nói trên.
Việc rà soát toàn bộ nhóm người hành nghề về xe ôm xung quanh khu vực đã giúp nổi lên một cái tên, đó là Dương Văn Thế.
Sinh năm 1988, trú tại Bá Hiến, Vĩnh Phúc.
Sau khi vụ án xảy ra, thấy có nhiều biểu hiện rất lạ.
Anh ta đặt vé máy bay vào thành phố Hồ Chí Minh, sau đó quay về Vĩnh Phúc.
Các dấu hiệu tâm ý cũng bất ổn.
Các trinh sát phát hiện, khi mà công an đăng tải hình ảnh chiếc áo nạn nhân Páo mặc lên mạng xã hội để truy tìm nguồn gốc.
Thì chính Thế cũng nhảy vào bình luận rằng chiếc áo này không thuộc bất cứ công ty nào ở Vĩnh Phúc.
Xác minh toàn diện về Thế, căn cứ các bằng chứng thu thập được, Công an tỉnh Vĩnh Phúc khẳng định.
Đối tượng này chính là nghi phạm đã sát hại chị Báo vào rạng sáng ngày 6 tháng 9 năm 2022.
Thế bị bắt khẩn cấp ngay sau đó.
Thời điểm đầu tiên thế một mực, cãi bay cãi biến.
Tuy nhiên, trước những chứng cứ lập luận sắc bén của công an, Thế đã phải thừa nhận hành vi tội ác của mình.
Bị can Thế khai nhận anh ta làm nghề tự do và xe ôm, đã có vợ con.
Khoảng 2 giờ ngày 5 tháng 8, chị Báo đi xe khách tuyến từ Hà Giang đến đoạn km 19 cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Có gầm cầu chui, lối xuống tắt thuộc địa phận xã Hương Sơn, huyện Bình Xuyên thì xuống xe.
Sau đó Báo đã thuê Thế chở xe ôm về khu nhà trọ.
Do đó là đêm khuya, không có người qua lại, Thế đã nảy sinh ý định muốn quan hệ tình dục với Páo.
Nên khi đi đến đường liên xã đoạn qua thôn Hiệp Thuận, xã Thiện Kế, Thế điều khiển xe máy đi vào đoạn đường sóc.
Nhiều ổ gà khiến Páo nghiêng người ngã xuống đường.
Ngay lập tức đối tượng đã dừng xe máy xuống đỡ và ôm Páo với mục đích để quan hệ tình dục.
Tuy nhiên Báo đã vùng dãy quyết liệt và nói sẽ báo công an về hành vi của Thế.
Nghĩ rằng Páo sẽ báo công an, anh ta đã nảy sinh ý định sát hại Páo để che giấu hành vi, không để nạn nhân có cơ hội tố giác.
Đối tượng dùng hai tay siết chặt cổ Páo và dùng đá gạch đập liên tiếp nhiều phát vào vùng đầu của Páo, khiến nạn nhân bỏ mạng.
Trước khi trở về nhà, Thế đã lấy điện thoại Vivo và 730.000 đồng được cất ở ốp điện thoại của Báo.
Gây án xong, Thế lấy tấm bạt phủ lên người nạn nhân Báo rồi lục soát đồ đạc và bỏ đi.
Do số tài sản chị Báo cầm theo ít nên đối tượng đã vứt lung tung trên đường.
Số tài sản này sau đó được công an thu giữ theo chỉ dẫn của Thế.
Dù đã nghĩ ra đủ.
Trăm phương ngàn kế, hòng tẩy trắng, tạo chứng cứ ngoại phạm sau khi gây án.
Tuy nhiên cuối cùng, gã xe ôm bệnh hoạn đã phải tra tay vào còng.
Chịu sự trừng phạt của pháp luật về hành vi tàn ác do mình gây ra.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các video sau.